Iran và Nga đã ký một bản ghi nhớ về việc kết nối hệ thống trao đổi thông tin giữa hệ thống ngân hàng của hai nước.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động trao đổi tài chính và liên ngân hàng song phương.
Theo đó, tất cả ngân hàng của Iran ở nước ngoài, các ngân hàng của Nga ở trong nước và hơn 100 ngân hàng của Nga ở 13 quốc gia khác.
Đều có thể trao đổi thông tin với các ngân hàng của Iran.
Các quan chức Iran cho hay hệ thống trao đổi thông tin nói trên không chịu tác động của các lệnh trừng phạt.
Vì được xây dựng trên cơ sở hạ tầng nội bộ của hai quốc gia.
Các lệnh ngân hàng tiêu chuẩn như là chuyển tiền, bảo lãnh đều có thể được liên thông qua hệ thống này.
Và trong vài ngày tới, các nhóm kỹ thuật của Nga sẽ tới Tehran để thực hiện các bước đi cụ thể.
Về phần mình, đại diện Ngân hàng Trung ương Nga cũng khẳng định hệ thống này sẽ không bị trừng phạt.
Và giúp hệ thống tổ chức tài chính của Moscow được kết nối rộng rãi hơn, qua đó giúp ích cho giới doanh nghiệp của hai nước.